Thưa quý vị, hôm nay là ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Thời tiết nắng nóng, môi trường khói bụi, tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 rất cao.
Thế nhưng cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, khắc phục khó khăn, góp phần xây dựng một mùa lễ hội an toàn và văn minh.
Ngay sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên ANTV tại tỉnh Phú Thọ.
Dòng người đổ về khu di tích lịch sử Đền Hùng và thành phố Việt Trì tham gia các hoạt động lễ hội ngày một tăng cao.
Để việc đi lại của người dân được thuận tiện, Công an tỉnh Phú Thọ đã bố trí lực lượng làm nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh trật tự, phân luồng giao thông tại các tuyến đường và các đền trong khu di tích.
Và các địa điểm diễn ra các hoạt động lễ hội.
Hôm nay là đến đây là thứ nhất là đồng bào với nhân dân là người ta cũng chấp hành đầy đủ.
Đeo khẩu trang rồi sát khuẩn tay.
Đi lại thì hàng lối nó cũng đúng trật tự.
Thứ hai là năm nay thì tình hình an ninh trật tự là các chốt công an thứ là cũng nhiều.
Tình hình an ninh trật tự là tốt.
Điểm đến thì năm nay là khu đền Hùng này cũng là một điểm đến an toàn.
Thấy là ví dụ như công an giao thông, rồi lực lượng an ninh là đảm bảo an toàn.
An ninh cho là du khách lên để thắp hương nhân ngày giỗ tổ.
Thì thấy là lực lượng là đứng chốt và chỉ trỏ và hướng dẫn là du khách đầy đủ.
Còn xe cộ ở phía ngoài.
Thì công an giao thông và là công an an ninh các thứ là cùng hướng dẫn anh em và là hướng dẫn cho du khách là được đảm bảo.
Tại khu vực đền Thượng, đền Trung, đền Hạ, ngoài việc làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Tuyên truyền nhắc nhở người dân nâng cao ý thức tự bảo quản tài sản.
Chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Cán bộ chiến sĩ còn tận tình giúp đỡ người già, trẻ nhỏ, những người có sức khỏe yếu lên đền được an toàn.
Công an tỉnh Phú Thọ đã tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Siết chặt kỷ cương, kỷ luật, văn hóa ứng xử của cán bộ chiến sĩ tham gia phương án.
Giúp cán bộ chiến sĩ nhận thức rõ vị trí, vai trò, trách nhiệm của bản thân trước công việc.
Từ đó nâng cao ý thức trách nhiệm, tận tụy phục vụ nhân dân.